Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm COVID-19.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và các cơ quan liên quan.
Xây dựng kịch bản với các tình huống có thể xảy ra khi học sinh đến trường học tập trung trở lại.
Không để bị động, lúng túng, bất ngờ.
Đồng thời, khẩn trương hoàn thiện, ban hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn và phác đồ điều trị COVID-19.
Đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, các bộ, cơ quan liên quan và các địa phương.
Tăng cường đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền để gia đình, phụ huynh và giáo viên chủ động phối hợp.
Để cao tinh thần trách nhiệm, tổ chức cho các em học sinh yên tâm đến trường học tập trung trở lại.
Mạnh khỏe, an toàn và hiệu quả.